Tại tỉnh Gia Lai cũng đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng. Sự việc xảy ra vào lúc rạng sáng ngày 10 tháng 5 trên tuyến đường đi qua cầu gỗ nối giữa xã Chư Gu và xã Chư Drang thuộc địa bàn huyện Hờ Ngôm và xã Chư Drang, huyện Krongpa.
Nạn nhân được xác định là anh So Khú, chú ở xã Chư Gu. Nguyên nhân ban đầu được xác định sau khi đi ăn đám ma về tới đoạn đường trên, anh So Khú đã bị So Chuân là giáo viên trường tiểu học Chư Drang, chú cùng xã đánh dẫn đến tử vong.
Sau khi gây ra án mạng, sáng cùng ngày hung thủ đã đến cơ quan công an huyện đầu thú và khai nhận hành vi của mình. Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan công an cũng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều.